Chiều ngày hôm nay ngày 27 tháng 11, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda cùng phu nhân đã có mặt tại Việt Nam.
Và bắt đầu chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang.
Trong ngày đầu tiên có mặt tại Việt Nam, Tổng thống Ba Lan đã có buổi gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam.
Đã từng sinh sống và làm việc tại Ba Lan, đồng thời có bài phát biểu chính thức với báo giới.
Phát biểu tại buổi gặp gỡ, Tổng thống Ba Lan đã chia sẻ những cảm xúc của mình khi đặt chân tới đất nước Việt Nam.
Ông nhấn mạnh, chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này khẳng định Ba Lan luôn coi trọng.
Và mong muốn tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt với Việt Nam.
Đồng thời tăng cường hợp tác trên nhiều lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Tôi rất vui mừng khi được có mặt tại Việt Nam lần này.
Chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Ba Lan tới Việt Nam lần gần đây nhất cũng đã cách đây 18 năm.
Vì vậy, trong chuyến thăm lần này, tôi mong muốn được tăng cường củng cố hơn nữa mối quan hệ hữu nghị vốn có giữa hai nước.
Tôi rất biết ơn Việt Nam.
Vì giờ đây, tại Việt Nam đã có nhiều nơi có thể học được tiếng Ba Lan.
Nhiều học giả, dịch giả của Việt Nam đã có thể dịch được các cuốn sách của Ba Lan sang tiếng Việt Nam.
Và điều này góp phần đưa Việt Nam và Ba Lan tới gần nhau hơn nữa.
Cũng trong buổi gặp gỡ, Tổng thống Ba Lan đã trao tặng huân chương và quốc kỳ cho những người Việt Nam.
Có đóng góp tích cực cho sự phát triển của đất nước Ba Lan.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam diễn ra từ ngày 27 đến 30 tháng 11.
Lãnh đạo hai nước sẽ có buổi gặp gỡ, tham dự hội đàm.
Ký kết văn kiện và nhiều hoạt động khác nhằm tăng cường hợp tác giữa các bên.